Phát triển điện mặt trời nói chung và điện mặt trời nổi trên mặt nước nói riêng là phù hợp với xu thế trong bối cảnh mới.
Đây là thông tin được đưa ra tại hội thảo Điện mặt trời tại hồ chứa thủy lợi do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức vào sáng ngày 23 tháng 10 tại Hà Nội.
Để tiết kiệm quỹ đất, nhiều quốc gia đã tận dụng các hồ thủy điện, thủy lợi, vùng ngập nước để làm các dự án điện mặt trời nổi trên mặt nước.
Các dự án này rất thuận lợi trong đền bù giải phóng mặt bằng, tổ chức xây dựng.
Đây cũng là mục tiêu của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn để phát triển ngành thủy lợi theo hướng đa mục tiêu, đa nhiệm vụ.
Tuy nhiên, đây là vấn đề mới, cần có phương án phát triển điện mặt trời trên các hồ chứa hợp lý, bảo đảm an ninh năng lượng, an ninh nguồn nước.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Hoàng Hiệp cũng lưu ý.
Cần xem xét tính toán cụ thể đối với những hồ chứa đủ điều kiện để triển khai.
Có các tiêu chí để phát triển điện mặt trời, bảo đảm an toàn về môi trường.
Đồng thời đảm bảo cấp nước phục vụ sinh hoạt và sản xuất nông nghiệp, khai thác các hồ chứa.